Hết sức cảnh giác với những ca nhiễm trong cộng đồng khi phát hiện ca mới.
Cần coi đó là ổ dịch tiềm năng F, tiến hành ngay các biện pháp cách ly.
Khoanh vùng với các đối tượng F1 F2 để nhanh chóng ngăn chặn.
Đó là một trong những điểm được nhấn mạnh tại cuộc họp trực tuyến.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống covid mười chín diễn ra hôm nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Liên quan đến một số ca lây nhiễm mới trong cộng đồng.
Mới nhất là bệnh nhân 251 tại Hà Nam cho thấy thực tế về lây nhiễm bùng phát cộng đồng.
Tuy nhiên, việc xác định nguồn lây thời điểm này quan trọng.
Nhưng không quan trọng bằng việc tính đến khả năng lây lan, từ đó ngăn chặn.
Việc kiên định 5 nguyên tắc chống dịch bao gồm ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng, dập dịch là không thay đổi.
Chúng tôi vẫn nói là đã có sự lây lan trong cộng đồng. Nhưng thì chúng tôi nghĩ rằng cái câu chuyện mà chúng ta cứ đi tìm cái nguồn lây nhiễm thì nó rất là khó.
Và quan trọng là chúng ta phải có những cái biện pháp để mà dập dịch như thế nào còn quan trọng hơn.
Thế và cái việc xét nghiệm phát hiện những cái trường hợp liên quan tại cái ổ dịch.
Đó là cái việc mà rất cần thiết.
Bên cạnh đó, đại diện Bộ Công an cũng rất quan ngại về tâm lý chủ quan của người dân.
Với tỷ lệ phát hiện các ca lây nhiễm trong cộng đồng.
hiện nay chúng tôi nghĩ rằng

Tướng Vũ Đức Đam khẳng định chúng ta vẫn sẽ quyết liệt trong hành động đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng, không được chủ quan trong giai đoạn này.
Trong công tác nâng cấp mức kiểm soát, coi người đến khám như đối tượng F1 để bảo hộ an toàn cho lực lượng y bác sĩ tuyến đầu chống dịch.
Đối với công tác điều trị bệnh COVID-19 ở Việt Nam, hiện tỷ lệ người được chữa khỏi so với tổng ca nhiễm vượt quá 50%, đây là điều đáng mừng.
phó thủ tướng vũ đức đam khẳng định chúng ta vẫn sẽ quyết liệt trong hành động đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng đối tượng không được chủ quan trong giai đoạn này
đối với công tác điều trị bệnh covid mười chín ở việt nam hiện tỷ lệ người được chữa khỏi so với tổng ca nhiễm vượt quá năm mươi đây là điều đáng mừng